Thưa quý vị, nhằm chung tay cùng cộng đồng chống đại dịch Covid-19, ngoài các món quà mang ý nghĩa thiết thực gửi tới lực lượng tuyến đầu chống dịch, cũng như khách hàng đang nằm trong diện cách ly.
Các nhà mạng Việt Nam đã luôn đồng hành cùng tất cả mọi người vượt qua đại dịch một cách nhanh chóng.
Mỗi việc làm đó được xem là những thông điệp ý nghĩa cùng lan tỏa, nâng cao ý thức cộng đồng, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Là người luôn bận rộn với công việc văn phòng, nhưng chị Dương vẫn không quên vào mạng để cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19. Khi mà sử dụng cái ứng dụng Sức khỏe Việt Nam rất là thuận tiện và dễ dàng mọi lúc mọi nơi. Tôi có thể chỉ dùng qua điện thoại di động thôi, tôi có
Thiết. Trong giai đoạn then chốt này, sự hỗ trợ của các nhà mạng nói riêng cũng như các doanh nghiệp nói chung sẽ tiếp thêm nguồn lực, thể hiện tinh thần đoàn kết, nỗ lực cùng cả cộng đồng quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.